Thưa quý vị, trên cơ sở tài liệu chứng cứ, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Tiện, 54 tuổi, trú tại Nam Từ Liêm, Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc.
Theo tài liệu của cơ quan công an, từ tháng 9 năm 2015, Nguyễn Văn Tiện và Bùi Thị Hoa, 46 tuổi, trú tại Nam Từ Liêm, Hà Nội, đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Cơ quan công an đã tổ chức mật phục bắt quả tang Hoa đang bán số lô đề cho khách, thu giữ hơn 1 tỷ đồng, 19 bảng cáp ghi số lô đề cùng các tích kê. Ngay sau khi Hoa bị bắt, Nguyễn Văn Tiện đã ra đầu thú.
Theo lời khai của các đối tượng, hàng ngày Hoa tổng hợp số lô đề vào bảng.
Và chuyển cho Tiện trước giờ mở thưởng xổ số để hưởng tiền phần trăm hoa hồng.
Cơ quan công an làm rõ chỉ trong 20 ngày, Nguyễn Văn Tiện đã được hưởng lợi từ việc tổ chức đánh bạc tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an Nam Từ Liêm đang hoàn tất hồ sơ để truy tố các đối tượng trước pháp luật.